Tối ngày 18 tháng 3, Chi cục trưởng Chi cục Thú y và Chăn nuôi tỉnh Thừa Thiên Huế công bố đã có dịch tả lợn châu Phi.
Tại một gia đình ở thôn Hiền An, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tri cục Thú y và chăn nuôi đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn còn lại của gia đình.
Đồng thời hướng dẫn hộ chăn nuôi rắc vôi, phun trừ hóa chất khử trùng tiêu độc trong khu vực này.
Xây dựng các chốt chặn tại địa bàn xã không cho các hộ mua bán, vận chuyển lợn ra vào địa bàn.
Đây là địa phương đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.